Tại Hà Nội, Bộ Y tế đã tổ chức hội nghị tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh mùa đông xuân.
Và triển khai các nhiệm vụ trọng tâm cuối năm 2019.
Theo báo cáo sơ kết 10 tháng năm 2019, ngành y tế đã thực hiện vượt các chỉ tiêu được Quốc hội.
Chính phủ giao năm 2019, trong những tháng cuối năm, ngành y tế tiếp tục tập trung nâng cao năng lực.
Quản lý của hệ thống y tế, đẩy mạnh triển khai đề án xây dựng và phát triển mạng lưới y tế cơ sở.
Trong tình hình mới, nâng cao năng lực quản lý chất lượng bệnh viện, tiếp tục thực hiện các giải pháp.
Về dân số và phát triển, bảo đảm cung ứng thuốc với giá cả hợp lý, phát triển nguồn nhân lực.
Khoa học công nghệ y tế, đổi mới cơ chế tài chính, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý.
Hồ sơ sức khỏe cá nhân, quỹ bảo hiểm y tế, bệnh án điện tử, thống kê y tế điện tử, kết nối các cơ sở.
Cung ứng thuốc, đồng thời chủ động phòng chống dịch bệnh mùa đông xuân, không để dịch lớn xảy ra.